Tại tỉnh Tây Ninh đã diễn ra chương trình tặng quà Tết cho công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Các hộ nghèo nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tham dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã lắng nghe báo cáo về công tác chăm lo cho các gia đình chính sách.
Hộ nghèo, chăm lo cho lợi ích của đoàn viên, người lao động năm 2019.
Công tác chuẩn bị Tết Nguyên đán cho công nhân tại khu cụm công nghiệp, gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Phó Thủ tướng đề nghị chính quyền địa phương tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện tốt chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững và hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau, duy trì xây dựng nông thôn mới.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng trao tặng 300 suất quà Tết cho các công nhân, người lao động, gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.